Các nhà hàng, quán rượu bia vào các giờ cao điểm từ 11 giờ đến 14 giờ và từ 16 giờ đến 21 giờ. Cảnh sát giao thông sẽ xử lý mạnh các đối tượng vi phạm theo quy định của Nghị định 46, áp dụng các biện pháp mạnh để xử lý các trường hợp chống đối lực lượng thực thi công vụ theo quy định của pháp luật.
Tại Nghị định 46, hành vi vi phạm uống rượu bia khi tham gia giao thông bị xử phạt hành chính lên tới 18 triệu đồng.
Đặc biệt, luật hình sự quy định mức độ vi phạm có nguy cơ làm chết người, tổn thương sức khỏe người khác thì đưa ra chế tài xử lý hình sự.
Thời gian qua trên các tuyến đường của Hà Nội có rất nhiều xe ô tô tư nhân gắn biển phù hiệu của các cơ quan nhà nước, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Tình trạng này không chỉ gây phản cảm đối với người dân mà nhiều trường hợp khi cảnh sát giao thông dừng để xử lý các lỗi vi phạm, tài xế còn gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trước thực trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm và tịch thu đối với những xe sử dụng phù hiệu không đúng quy định.
Mặc dù được gắn phù hiệu C của Bộ Thông tin và Truyền thông, thế nhưng khi tìm hiểu thì cả xe và lái xe đều không có liên quan gì đến Bộ Thông tin và Truyền thông, mà chỉ là gửi xe qua đêm ở đây.
Cái phù hiệu ấy là khi mà đưa gửi xe ở Bộ Thông tin là người ta phát cho tôi cái phù hiệu ấy. Phù hiệu đấy lấy ở đâu anh? Lấy ở Bộ Thông tin luôn, lấy ở bảo vệ Bộ Thông tin. À, bảo vệ phát cho anh à? Bảo vệ đưa cho anh để Lái xe của Bộ Thông tin truyền thông. Không phải Bộ Thông tin mà xe anh gửi đấy là người ta đưa cho anh cái giấy là ra vào cổng cơ quan thôi.
Còn đây cũng là xe tư nhân nhưng trên kính lại dán phù hiệu K của Học viện An ninh Nhân dân.
Điều đáng nói là cả xe và lái xe đều không phải do Học viện An ninh Nhân dân quản lý.
Này thì mình biết em mình nó đi xe về quê thì nó dán lên thôi, nó làm giảng viên của Học viện An ninh thì nó được cấp, nó dán lên.
Chỉ trong một giờ.
Cảnh sát giao thông đã phát hiện hàng chục trường hợp dùng phù hiệu không đúng quy định khi tham gia giao thông.
6 tháng đầu năm 2016, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử lý gần 100 trường hợp xe gắn phù hiệu sai quy định. 34.
Ô tô biển xanh, 26 ô tô biển đỏ vi phạm giao thông.
Cái việc mà các cái xe gắn các cái phù hiệu của ngành báo chí là một, công an là hai.
Cái xe mà phục vụ đê điều khi mà cảnh sát giao thông.
Gặp các cái biển đấy thì anh em cũng rất là ngại xử lý.
Thứ hai là người ta lợi dụng các cái biển đấy để có khi thể vi phạm luật giao thông, có thể đi nhanh hơn một tí.
Ví dụ là khi mà đường nó ùn, người ta sẽ đi sai làn đường hoặc là vượt đèn đỏ.
Các cái biển này thì đối với giao thông ngoài đường thì không có giá trị cả.
Trừ các cái cuộc ví dụ như là đại hội Đảng, họp Quốc hội.
Qua đây, các cơ quan chức năng cần kiểm soát chặt các loại phù hiệu này.
Còn lực lượng cảnh sát giao thông thì đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện và xử lý.
Những xe ô tô đeo phủ hiệu Bộ Công an và các cơ quan nhà nước không hợp lệ đang lưu hành.
Cũng như hợp lệ nhưng vi phạm luật giao thông.
Tất cả những phương tiện vi phạm luật giao thông đều bị xử lý nghiêm theo quy định nhằm tạo sự bình đẳng cho người tham gia giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào sáng qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức ra quân thực hiện cao điểm xử lý vi phạm trên đường thủy nội địa.
Theo đó, lực lượng cảnh sát đường thủy trên cả nước sẽ tập trung tăng cường lực lượng, phương tiện, tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn đường thủy trọng điểm, phức tạp.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy như phương tiện thủy vi phạm các quy định đăng ký, đăng kiểm, an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Quy định về vận tải đường thủy, quy định về bằng, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn và chứng chỉ chuyên môn của thuyền viên làm việc trên phương tiện thủy, khai thác khoáng sản như cát sỏi trái phép, buôn lậu, gian lận thương mại.
Đặc biệt, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra điều kiện an toàn đối với cảng, bến thủy, phương tiện chở khách, nhất là đối với tàu cao tốc, tàu cánh ngầm, phương tiện chở khách ngang sông.
Phương tiện chở khách du lịch, phục vụ vui chơi giải trí, các thuyền đò chở khách ngang sông.
Đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông đường thủy nội địa sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 10.
10 năm 2016. 286.
Tỷ đồng là mức đầu tư nâng cấp đường từ Phan Thiết đến Hàm Tiến Mũi Né.